Ngành Công Thương đã tổ chức Ngày hội Hiến máu tình nguyện năm 2020. Đây là một trong những hoạt động thiết thực nằm trong chương trình Trái tim Công thương.
Đồng thời góp phần đảm bảo nguồn máu cung cấp trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp và khó lường.
Tham gia ngày hội có Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh, các thứ trưởng và hơn 200 cán bộ, công chức, viên chức, người lao động ngành công thương.
Đây là năm thứ ba liên tiếp Bộ Công Thương tổ chức chương trình hiến máu tình nguyện.
Năm nay, chương trình mang một tầm vóc, ý nghĩa lớn, không chỉ thể hiện trách nhiệm cũng như niềm vinh dự, sự lan tỏa tinh thần tương thân tương ái.
Mà còn thể hiện được sự đồng lòng chung sức của toàn ngành, một lòng nhiệt huyết cùng sẻ chia với cộng đồng.
Với lượng máu được hiến tặng trong ngày 29 tháng 2, ngành công thương hy vọng sẽ góp thêm những giọt máu hồng quý giá vào ngân hàng máu.
Mang lại sự sống cho hàng trăm người bệnh cần truyền máu.
Ngày hội cũng vinh danh các đơn vị, cá nhân đã có nhiều thành tích trong công tác hiến máu của ngành công thương trong những năm qua.